các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Dự hội thảo quốc gia lần thứ nhất về việc xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và các đại biểu thống nhất việc xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia tại Việt Nam là cần thiết và cấp bách. Đây là nền tảng cốt lõi để phát triển, đẩy mạnh chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, phù hợp với yêu cầu chuyển đổi số quốc gia và xu thế của thế giới.

Vấn đề này. Sau khi mà có quyết định của Thủ tướng Chính phủ về giao chỉ tiêu tuyển quân cho lực lượng Công an Nhân dân.
Thì Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã rất quan tâm chỉ đạo việc này.
Và đặc biệt là đồng chí Bộ trưởng đã có nhiều điện chỉ đạo đến công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo việc tuyển quân đúng đủ theo quy định.
Và công an các địa phương, tất cả các tỉnh thành và các đơn vị nghiệp vụ đều rất quan tâm cái việc này.
Vì vậy là cho đến nay là tất cả công an các địa phương đều có nguồn tuyển đủ và đủ cả nguồn sẵn sàng bộ đội.
Trong những trường hợp mà nếu như có cán bộ, có chiến sĩ dự tuyển không đáp ứng được cái yêu cầu theo quy định của Bộ Công an.
Và đặc biệt là Bộ Công an cũng có kế hoạch là phân công tất cả các đồng chí lãnh đạo bộ.
Đến dự các buổi.
Xuất quân đối với các chiến sĩ mới, tôi cho rằng đây là cái sự động viên rất lớn đối với các chiến sĩ mới.
Được ngày đầu tiên nhập ngũ, được đầu tiên mặc cái áo của lực lượng công an nhân dân.
Công an địa phương thông qua lực lượng công an xã chính quy và đặc biệt thông qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã chủ động rà soát nguồn tuyển trên địa bàn để triển khai kế hoạch tuyển quân năm 2023.
Đẩy mạnh thực hiện các giải pháp tuyên truyền, phổ biến, vận động với phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người và ba gặp, bốn biết để thông tin rõ đến từng người dân.
Nhất là công dân trong độ tuổi nhập ngũ, phổ biến chủ trương, chính sách, quyền lợi.
Khi tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân, phối hợp xây dựng các kế hoạch thực hiện.
Trình tự tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ để việc tuyển quân bảo đảm chất lượng, số lượng theo yêu cầu.